Vào mùa mưa, tỉnh Gia Lai thường xảy ra các hiện tượng thời tiết bất thường làm ảnh hưởng tới lưới điện và dễ gây nên các sự cố trên lưới điện.
Vì vậy, việc bảo đảm an toàn lưới điện và an toàn trong sử dụng điện luôn được công ty điện lực Gia Lai chú trọng triển khai.
Với nhiều biện pháp đồng bộ, chủ động ứng phó với mọi tình huống, qua đó giảm nhẹ đến mức thấp nhất các thiệt hại do mưa bão gây ra.
Bảo đảm cung cấp nguồn điện an toàn, liên tục phục vụ sản xuất và sinh hoạt của nhân dân.
Công ty Điện lực Gia Lai hiện đang quản lý 325 km đường dây 110 kV và hơn 3.700 km đường dây trung áp trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong đó, nhiều tuyến đường dây đi qua các khu vực rừng cây tự nhiên, rừng cao su, rừng sản xuất, khu vực dân cư.
Mùa mưa tại Gia Lai thường kéo dài, khiến những khu vực này thường bị hỏng các thiết bị đường dây.
Trong năm 2019, số sự cố do hành lang tuyến chiếm tới 5% tổng số sự cố của toàn công ty.
Gồm 4 vụ sự cố lưới điện 110 kV và 946 sự cố lưới điện phân phối.
Thường tập trung tại các khu vực huyện vùng sâu, vùng biên giới, bờ sông, đi qua các nông lâm trường cao su, rừng đặc dụng.
Cùng với sự nỗ lực của ngành điện, người dân cũng cần nâng cao ý thức hơn trong việc bảo vệ hành lang an toàn lưới điện.
Quy định an toàn trong sử dụng điện, đồng thời các cấp các ngành cần xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm hành lang bảo vệ an toàn lưới điện.
Ngăn ngừa nguy cơ tai nạn về điện trong mùa mưa bão.